Đánh giá sơ kết 3 năm thực hiện kế hoạch cơ cấu lại nền kinh tế 5 năm giai đoạn 2016.
Nhiều đại biểu Quốc hội bày tỏ sự tán thành cao với nội dung báo cáo của Chính phủ.
Ghi nhận những thành tựu kinh tế xã hội mà toàn Đảng, toàn dân ta đã đạt được trong những năm vừa qua.
Trong bối cảnh kinh tế trong nước phải đối mặt với không ít rủi ro, thách thức.
Nhưng việc đạt và vượt 12 trên 12 chỉ tiêu theo nghị quyết của Quốc hội giao là có cơ sở.

Tuy nhiên, nhiều đại biểu cũng tỏ ra băn khoăn về các yếu tố ảnh hưởng đến mục tiêu phát triển kinh tế xã hội năm 2020.
Và cả giai đoạn 5 năm 2016-2020, trong đó việc huy động, quản lý và sử dụng có hiệu quả các nguồn lực đầu tư.
Một yếu tố mang tính chất quyết định không thể không nhắc đến đó là việc huy động, quản lý và sử dụng có hiệu quả các nguồn lực.
Đầu tư. Theo tôi, đối với nguồn lực đầu tư công, Quốc hội đã ban hành nghị quyết đầu tư cho cả giai đoạn.
Tuy nhiên, tôi cũng như nhiều ý kiến đã phát biểu trước là cần lưu ý với Quốc hội, với Chính phủ về cách chúng ta quản lý và sử dụng.
Còn quá nhiều bất cập, tình trạng thất thoát, lãng phí, tham nhũng và tiêu cực trong việc chi tiêu, quản lý nguồn lực công này.
Đều đã được các báo cáo của kiểm toán, thanh tra, giám sát của các cơ quan hữu quan đã nêu rất rõ điều này.
Tôi đề nghị Quốc hội, Chính phủ.
Tiếp tục hoàn thiện hệ thống pháp luật, quản lý giám sát chặt chẽ, công khai minh bạch, chống lợi ích nhóm, lợi ích cục bộ.
Trong tất cả các khâu quản lý, sử dụng nguồn lực tài sản công, nhất là ngân sách nhà nước và đầu tư công.
Tại phiên họp, các đại biểu cũng đồng thời kiến nghị giải quyết căn cơ nhiều vấn đề như tình trạng tín dụng đen.
Đẩy mạnh phòng chống tội phạm, tệ nạn xã hội, bố trí đủ nguồn lực cho phòng chống, ứng phó thiên tai.
Đầu tư thêm cho giao thông vùng cao, quan tâm hơn nữa đến chính sách bảo vệ và phát triển rừng tại khu vực miền núi.
Quan tâm đầu tư hơn nữa, nâng cao chất lượng nguồn nhân lực vùng dân tộc thiểu số miền núi.
Tại Công an thành phố Cần Thơ, ngày hôm nay Bộ Công an đã tổ chức lễ công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về công tác cán bộ.
Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi lễ.
Tại buổi lễ, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đã trao quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về việc bổ nhiệm Đại tá Nguyễn Văn Thuận.
Phó Giám đốc phụ trách Công an thành phố, giữ chức vụ Giám đốc Công an thành phố Cần Thơ.
Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành yêu cầu đồng chí trên cương vị công tác mới sẽ tiếp tục tu dưỡng.
Rèn luyện phẩm chất đạo đức cách mạng, nêu cao tinh thần trách nhiệm, phát huy truyền thống đoàn kết.
Nỗ lực khắc phục khó khăn để hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an giao phó.
Đồng thời, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành mong muốn Thành ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc thành phố Cần Thơ và nhân dân thành phố tạo điều kiện thuận lợi cho Đại tá Nguyễn Văn Thuận.
Trên cương vị giám đốc công an thành phố Cần Thơ sẽ tiếp tục phát huy thành tích đã đạt được.
Thực hiện tốt nhiệm vụ bảo vệ an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội trên địa bàn thành phố.
Cũng trong ngày hôm nay, đoàn công tác của Bộ Công an do đồng chí Thượng tướng Nguyễn Văn Thành.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã có buổi làm việc.
Và công bố quyết định về công tác cán bộ tại Công an tỉnh Bến Tre.
Tại buổi làm việc, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đã trao quyết định nâng lương của Bộ trưởng Bộ Công an.
Cho Thiếu tướng Nguyễn Văn Hoàng, Giám đốc Công an tỉnh Bến Tre, đồng thời kiểm tra một.
Công tác trọng tâm trong thực hiện nhiệm vụ bảo đảm an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Và xây dựng lực lượng của Công an tỉnh Bến Tre từ đầu năm 2018 đến nay.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đã ghi nhận và đánh giá cao.
Sự nỗ lực phấn đấu của các cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Bến Tre trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Nhất là tội phạm hình sự, ma túy và kinh tế.
Công tác an ninh được đảm bảo không để xảy ra đột xuất bất ngờ để góp phần giữ vững an ninh trật tự tại địa phương.
Về nhiệm vụ thời gian tới, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đề nghị Đảng ủy, Ban Giám đốc Công an tỉnh Bến Tre.
Tiếp tục làm tốt công tác chỉ đạo lực lượng công an tỉnh trong việc chủ động nắm chắc tình hình.
Thực hiện có hiệu quả công tác quản lý nhà nước trên lĩnh vực an ninh trật tự.
Xây dựng các phương án, kế hoạch tấn công chấn áp quyết liệt, hiệu quả với các loại tội phạm.
Lập nên nhiều thành tích xuất sắc hơn nữa, góp phần giữ vững ổn định về an ninh trật tự trên địa bàn.
Vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Tại Hà Nội ngày hôm nay, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã tiếp xã giao ngài Michel Mirilashvili, Chủ tịch Tập đoàn Watergen Israel đến thăm và làm việc với Bộ Công an Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn nhấn mạnh, Bộ Công an Việt Nam đánh giá cao nền khoa học công nghệ trình độ cao của Israel nói chung.
Công nghệ và thiết bị của tập đoàn Watergen.
Nói riêng, nhất là sản phẩm trong máy lọc nước từ không khí đã góp phần giải quyết vấn đề về nước sạch.
Tại các địa bàn vùng sâu, vùng xa, những nơi gặp nhiều khó khăn về nước sinh hoạt.
Chúc mừng những kết quả hợp tác bước đầu giữa Bộ Công an Việt Nam và Tập đoàn Watergen trong thời gian qua.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn khẳng định các máy lọc nước thử nghiệm đang hoạt động tốt.
Đảm bảo tiết kiệm chi phí và phù hợp với điều kiện tự nhiên của Việt Nam.
Đồng thời đề nghị hai bên tiếp tục tăng cường, thúc đẩy hợp tác hơn nữa trong thời gian tới.
Chân thành cảm ơn Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đã dành thời gian tiếp và trao đổi những vấn đề mà hai bên cùng quan tâm.
Ngài Michael Mirilashvili mong muốn tập đoàn Watergen tiếp tục hợp tác có hiệu quả với các đơn vị chức năng.
Của Bộ Công an Việt Nam trong lĩnh vực công nghệ tạo nước từ không khí.
Qua đó góp phần vào việc củng cố, phát triển mối quan hệ hợp tác giữa hai nước.
Thưa quý vị, Hội thao lực lượng Công an Nhân dân năm 2018.
Được tổ chức tại thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế từ ngày 21 đến ngày 28 tháng 10.
Hội thao năm nay đã thu hút được sự tham gia của hơn 100 đơn vị với gần 2.000 vận động viên trong toàn lực lượng trên cả nước.
Tạo không khí thi đua sôi nổi, đẩy mạnh phong trào luyện tập thể dục thể thao.
Và tăng thêm tình đoàn kết, sự hiểu biết, giao lưu trao đổi kinh nghiệm giữa công an các đơn vị.
Hội thao lực lượng Công an Nhân dân năm 2018 bao gồm 4 môn thi đấu: cờ tướng, bóng bàn, chạy vũ trang việt dã.
Bơi ứng dụng, chia làm 50 nội dung thi cá nhân và đồng đội.
Tham gia giải đấu năm nay, ngoài đại diện công an các tỉnh thành.
Còn có các tổng cục và các trường nghiệp vụ công an nhân dân trên địa bàn cả nước.
Các đơn vị tham gia với tinh thần và quyết tâm cao. Tất cả các đơn vị đều có thế mạnh riêng của mình và đều có một cái khát vọng chinh phục những đỉnh cao thành tích của thể thao Công an Nhân dân. Đối với đoàn Công an Đà Nẵng chúng tôi thì ngoài cái việc giao lưu học hỏi.
Những năm qua, hoạt động rèn luyện thân thể, nâng cao sức khỏe luôn được công an các tỉnh, thành phố quan tâm sâu sắc.
Nhờ đó mà phong trào thể dục thể thao không ngừng phát triển cả về số lượng và chất lượng.
Vì vậy, tham gia hội thao năm nay, các vận động viên đã chuẩn bị tốt cả về thể lực lẫn chuyên môn.
Trước khi đấu giải thì là.
Đảng ủy cục đã cho tập luyện một thời gian khá dài.
Chúng tôi cũng đã bớt thời gian công tác rèn luyện trước đó cả tháng.
Và cũng nhiều cái giải đấu trước đó để chuẩn bị cho một giải đấu chính thức này.
Chúng tôi cũng đã mang một đội hình mạnh nhất sẽ cống hiến hết mình cho cái giải này.
Thông qua các hoạt động thi đấu, hội thao cũng là dịp để các đơn vị trong lực lượng công an nhân dân.
Tăng cường tình đoàn kết, sự hiểu biết, giao lưu, trao đổi kinh nghiệm để phục vụ tốt hơn trong công tác nghiệp vụ.
Thực hiện tốt nhiệm vụ chính trị được giao. Bản tin tiếp tục với các tin tức.
Về an ninh trật tự, lợi dụng người dân để xe máy bên lề đường mà không có người trông giữ, Nguyễn Thanh Tùng, sinh năm 1980, trú tại huyện Đạo Hoai, tỉnh Lâm Đồng đã dùng vam phá khóa trộm cắp chiếc xe mà bên trong cốp xe còn có 30 triệu đồng và 7 chỉ vàng. Ngày hôm nay, Công an huyện Lạc Dương, tỉnh Lâm Đồng đã di lý Nguyễn Thanh Tùng về huyện Cát Tiên để tiến hành điều tra làm rõ. Vào ngày 22 tháng 10, bà Nguyễn Thị Phương, trú tại huyện Lạc Dương, tỉnh Lâm Đồng.
Bị kẻ gian lấy trộm một xe máy khi dựng bên lề đường.
Trong cốp xe bị mất còn có 30 triệu đồng tiền mặt và 7 chỉ vàng.
Qua truy xét theo dấu viết, trưa ngày 25 tháng 10, lực lượng công an xác định đối tượng đang nghỉ tại huyện Cát Tiên.
Nên tiến hành tạm giữ người và thu giữ tăng vật.
Nguyễn Thanh Tùng khai nhận đã dùng vam phá khóa gây ra vụ trộm xe máy trên.
Mang đến Cát Tiên để tiêu thụ thì bị bắt giữ.
Ngày hôm nay, đại diện lãnh đạo Công an thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh xác nhận.
Trong quá trình truy bắt tội phạm, vừa qua ba chiến sĩ cảnh sát thuộc công an phường Cao Thắng.
Đã bị đối tượng nhiễm HIV chống trả quyết liệt và những chiến sĩ này đang được điều trị xử lý chống phơi nhiễm HIV.
Sáng ngày 24 tháng 10, tổ công tác công an phường Cao Thắng, thành phố Hạ Long phát hiện đối tượng Nguyễn Ngọc Quyết.
Trú tại huyện Hoành Bồ có biểu hiện nghi vấn nên đã kiểm tra hành chính.
Thì đối tượng chống trả. Trong khi xô xát, ba chiến sĩ công an đã dính máu của đối tượng.
Tại cơ quan công an, Quyết khai nhận sáng cùng ngày mua ma túy rồi tới bãi đất trống để sử dụng.
Thời điểm đối tượng vừa sử dụng xong thì bị tổ công tác kiểm tra và đưa về trụ sở.
Quyết khai nhận đã nghiện ma túy nhiều năm và bị nhiễm virus HIV.
Liên tiếp hai vụ mua bán trái phép chân ma túy với số lượng lớn vừa bị lực lượng chức năng tỉnh Nghệ An triệt phá.
Rạng sáng ngày 26 tháng 10, tại khu vực dốc Kẽm.
Thuộc bản Sốp Pu, xã Yên Na, huyện Tương Dương, lực lượng công an tỉnh phát hiện 3 đối tượng đang mang theo ma túy và vũ khí.
Tổ công tác tiến hành bao vây nổ súng chỉ thiên nhằm tuyên truyền kêu gọi các đối tượng đầu hàng.
Tuy nhiên, ba đối tượng đã sử dụng súng AK bắn về lực lượng chức năng hòng chống trả.
Ban chuyên án quyết định nổ súng chấn áp, sau đó các đối tượng đã bỏ chạy.
Khám nghiệm hiện trường, lực lượng công an phát hiện một đối tượng tử vong.
Thu tại hiện trường 3 bánh heroin, 12.000 viên ma túy tổng hợp, một khẩu súng AK, 12 viên đạn và 2 quả lựu đạn.
Trưa cùng ngày, tại địa bàn xóm Minh Tiến, xã Châu Tiến, huyện Quỳ Châu.
Lực lượng chức năng tỉnh Nghệ An phát hiện bắt quả tang hai đối tượng Sông Nhịa Danh và Và Gà Vừ.
Cùng chú tại xã Tri Lễ, huyện Quế Phong, đang có hành vi buôn bán trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ tang vật là 6.800 viên ma túy tổng hợp.
Và 1 kg ma túy tổng hợp dạng đá cùng một xe máy và một điện thoại di động.
Hiện lực lượng chức năng đang mở rộng điều tra vụ án.
Một đường dây mua bán trái phép chân ma túy quy mô lớn hoạt động trong một thời gian dài.
Với thủ đoạn tinh vi, dưới vỏ bọc là cửa hàng bán hoa quả do Hồ Thị Kim Sa sinh năm 1967 cầm đầu.
Vừa bị lực lượng công an tỉnh Quảng Nam triệt xóa, bắt giữ nhiều đối tượng có liên quan.
Theo kết quả điều tra ban đầu, từ đầu năm 2017 đến nay.
Sa cùng với các đối tượng đã.
Tổ chức mua bán trái phép chân ma túy cho gần 30 đối tượng.
Ngày 24 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Nam đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 4 tháng, khám xét nơi ở các đối tượng Hồ Thị Kim Sa, Nguyễn Trọng là con trai của Sa và Tạ Đình Trung.
Nhằm qua mắt lực lượng chức năng, các đối tượng hoạt động với thủ đoạn rất tinh vi.
Liên lạc qua điện thoại, hướng dẫn các phương thức giao tiền, giao hàng tại nhà hoặc một địa điểm đã được thỏa thuận trước. Nhà của Hồ Thị Kim Sa dưới vỏ bọc là cửa hàng bán hoa quả, là nơi mà các đối tượng.
Và mọi hoạt động đều được giám sát, theo dõi qua hệ thống camera.
Các đối tượng phân nhỏ ma túy để bán cho các con nghiện.
Qua khám xét tại nơi ở của các đối tượng, cơ quan công an đã tạm giữ nhiều tăng vật và tài sản khác có liên quan.
Sơn Động là địa bàn vùng cao của tỉnh Bắc Giang.
Trong thời gian vừa qua, lực lượng công an huyện Sơn Động đã tăng cường công tác tuyên truyền pháp luật.
Và tác hại của ma túy cho bà con nhân dân trên địa bàn, đặc biệt là các xã ở vùng sâu, vùng xa.
Để cho người dân có thể nắm được những kiến thức cơ bản về ma túy.
Từ đó định hướng cho bà con cùng tránh xa tệ nạn nguy hiểm này, góp phần bảo đảm tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Mảnh vườn từng trồng cây anh túc của gia đình bà Nguyễn Thị Đạt ở tiểu khu 1, thị trấn An Châu, huyện Sơn Động.
Giờ đã được gia đình xới đất để chuẩn bị cho lứa rau đầu tiên.
Cách đây 2 tuần, cũng chính tại mảnh vườn này, những luống cây anh túc được bà Nga gieo trồng đã sắp đến ngày thu hoạch.
Sau khi bị đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an huyện phát hiện đến tuyên truyền.
Bà Đạt đã tự ý thức được tác hại của việc trồng loại cây cấm này nên đã cùng lực lượng chức năng chặt bỏ.
Tổng khối lượng cây anh túc cơ quan chức năng thu được của gia đình bà Đạt là 50 kg. Tôi trồng cái đấy là để làm thuốc, tôi chữa bệnh ở gia đình thôi.
Bây giờ là nhà nước là các anh ấy xuống là bảo là nhà nước cấm, thì từ giờ đi là tôi không trồng nữa, mà các anh thu hết thì cũng chẳng có giống gì cả. Bên cạnh đấu tranh thì tuyên truyền có vai trò quan trọng trong công tác đấu tranh phòng chống ma túy.
Qua đó, quần chúng nhân dân đã cung cấp nhiều tin báo giá trị, giúp cơ quan chức năng đấu tranh bắt giữ các đối tượng phạm tội về ma túy.
Điển hình là vào ngày 23 tháng 9, tại khu 3 thị trấn An Châu, huyện Sơn Động, lực lượng chức năng bắt quả tang đối tượng Phùng Gia Văn.
Trú tại xã An Châu, huyện Sơn Động, có hành vi buôn bán trái phép chất ma túy.
Lực lượng công an đã thu giữ một gói giấy.
Một túi ni lông chứa heroin.
Chúng tôi đã chủ động tham mưu cho cấp ủy chính quyền các cấp từ huyện đến cơ sở xây dựng ban hành các cái văn bản.
Chỉ đạo các cái ban ngành đoàn thể, các cái cơ quan đơn vị trường học, các cái doanh nghiệp đóng quân trên địa bàn.
Vào cuộc cùng với lực lượng công an, trong đó lực lượng công an là nòng cốt.
Tập trung vào các hoạt động tuyên truyền chính sách pháp luật tới bà con nhân dân, đặc biệt là.
Ở các vùng đồng bào.
Dân tộc thiểu số, vùng sâu vùng xa.
Thực hiện bốn cùng với bà con nhân dân, đi sâu đi sát, nắm tình hình từng hộ gia đình.
Là cách mà các cán bộ chiến sĩ công an huyện Sơn Động, tỉnh Bắc Giang tạo được niềm tin.
Giúp nhân dân hiểu rõ tác hại của ma túy và tránh xa.
Trong phần tiếp theo, đưa lịch sử của địa phương vào chương trình dạy học bằng những cách tiếp cận trực quan.
Cách dạy lịch sử thú vị của huyện Hòa Vang, tỉnh Đà Nẵng, thành phố Đà Nẵng.
Trong phần tin quốc tế, Hàn Quốc sẽ công bố chiến lược an ninh quốc gia vào đầu tháng 11.
Để mở rộng hiểu biết của người dân và giành được sự ủng hộ của cộng đồng quốc tế.
Bộ trưởng Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể vừa có công văn cho phép Tổng công ty Đầu tư và Phát triển Đường cao tốc Việt Nam VEC.
Chủ đầu tư dự án tổ chức thu phí trở lại tại dự án đường cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi.
Quyết định này của Bộ Giao thông Vận tải dựa trên văn bản báo cáo của VEC vào ngày 18 tháng 10 vừa qua.
Về việc hoàn thành sửa chữa hư hỏng mặt đường, đồng thời kiến nghị xin thu phí trở lại.
Cho đến thời điểm hiện tại, VEC đã hoàn thành việc sửa chữa các vị trí hư hỏng mặt đường trên cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi.
Bộ Giao thông Vận tải giao Hội đồng thành viên VEC rà soát kiểm tra lại công tác sửa chữa các hư hỏng mặt đường.
Đoạn từ km số 0 đến km số 65 và quyết định việc thu phí trở lại đối với dự án này.
Tuy nhiên, thời gian chính thức thu phí trở lại cao tốc Đà Nẵng - Quảng Ngãi được lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải cho biết là tùy thuộc vào hội đồng thành viên của VEC quyết định.
Bên cạnh đó, Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu VEC chỉ đạo các nhà thầu, tư vấn thiết kế, tư vấn giám sát thuộc dự án thường xuyên theo dõi tình trạng mặt đường.
Các công trình trên tuyến để kịp thời phát hiện và sửa chữa những hư hỏng phát sinh nếu có theo đúng quy định hợp đồng về bảo hành công trình trong thời hạn không quá một ngày.
Tiếp tục theo dõi và tổ chức sửa chữa triệt để trong thời điểm thích hợp đối với một số vị trí ổ gà nhỏ lẻ cục bộ đã được sửa chữa trước đó.
Ngày hôm nay, Chi hội Điều dưỡng phối hợp với Phòng Điều dưỡng Bệnh viện 19 tháng 8 đã tổ chức lễ tổng kết tuần lễ tri ân người bệnh và meeting kỷ niệm 28 năm ngày thành lập Hội Điều dưỡng Việt Nam tại Hà Nội.
Trong tuần lễ tri ân người bệnh, các hoạt động miễn phí cho người bệnh đã diễn ra với nguồn kinh phí tài trợ lên tới gần 77 triệu đồng.
Từ các tổ chức đoàn thể, doanh nghiệp kinh doanh, các khoa phòng trung tâm và các cá nhân.
Đây là hoạt động thiết thực hướng về người bệnh, giảm bớt khoảng cách của điều dưỡng với người bệnh.
Chương trình cũng đã trao tặng quà cho người bệnh có hoàn cảnh khó khăn.
Mỗi phần quà có giá trị từ 300 đến 500 nghìn đồng và tiếp tục gây quỹ từ thiện ủng hộ người bệnh.
Chương trình là cơ hội giao lưu gắn kết giữa người bệnh và nhân viên y tế, tuyên truyền nâng cao ý thức của người bệnh về phòng bệnh.
Nâng cao sức khỏe toàn dân, góp phần xây dựng và phát triển Bệnh viện 19 tháng 8.
Chưa được xem là những nội dung chính, nội dung quan trọng và hạn chế về mặt tài liệu.
Đó là thực tế trong việc giảng dạy lịch sử địa phương ở các trường học.
Tuy nhiên ở Hòa Vang lại khác. Đây là huyện đầu tiên của thành phố Đà Nẵng triển khai biên soạn tài liệu.
Để đưa lịch sử địa phương vào giảng dạy cho khối trung học cơ sở.
Với sự háo hức đón nhận của học sinh và ý nghĩa sâu sắc trong việc giáo dục.
Đã góp phần khẳng định đây là nội dung cần được chú trọng trong việc dạy và học môn lịch sử.
Tiết học lịch sử địa phương của các em học sinh lớp 6 trường Trung học cơ sở Nguyễn Văn Linh.
Những anh hùng hào kiệt, nhân tài của Hòa Vang với những đóng góp lớn cho dân tộc.
Những di tích văn hóa lịch sử, cách mạng và cả những điều giản dị như những món ăn đặc sản của địa phương.
Đã được giáo viên truyền đạt đến các em.
Rất là ý nghĩa tại vì như thế này thì em sẽ hiểu hơn về nơi em được sinh ra và lớn lên.
Con biết thêm những cái đẹp của Hòa Vang, nơi mà những người dân và con sinh ra.
Đây là tài liệu để phục vụ cho việc giảng dạy lịch sử của huyện Hòa Vang dành cho các em khối trung học cơ sở.
Theo đó thì sẽ có 4 bài học để dành cho học sinh của 4 khối lớp.
Đó là Hòa Vang, vùng đất và con người, lịch sử đấu tranh cách mạng của Hòa Vang từ năm 1928 đến năm 1945.
Lịch sử đấu tranh cách mạng của Hòa Vang từ năm 1954 đến năm 1975 và lịch sử Đảng bộ Hòa Vang từ năm 1975 đến năm.
Ban tuyên giáo huyện ủy Hòa Vang đã phối hợp với các ngành chức năng biên soạn tài liệu này trên cơ sở hai tập sách lịch sử Đảng bộ huyện và một số tài liệu liên quan.

Theo những nội dung chính được nghiên cứu biên soạn, các trường học trên địa bàn huyện Hòa Vang đã tổ chức những buổi ngoại khóa đưa các em học sinh đến tham quan các di tích văn hóa lịch sử trên địa bàn huyện.
Kiến thức được các em tiếp thu một cách sinh động, thực tiễn.
Đây là một cái vấn đề hết sức quan trọng, cần thiết.
Bên cạnh việc thể hiện sự quan tâm của Đảng, Nhà nước, của ngành giáo dục đối với lại bộ môn lịch sử.
Thì nó cũng thể hiện rõ cái đạo lý uống nước nhớ nguồn của dân tộc Việt Nam chúng ta. Và một vấn đề nữa là qua giảng dạy lịch sử địa phương thì nó sẽ giúp cho các em học sinh có những cái hiểu biết rõ hơn, cụ thể, và trên cơ sở đó thì các em thêm yêu quê hương đất nước của mình.
Thêm yêu quê hương, đất nước và chắc hẳn với những gì lĩnh hội được từ những tiết học lịch sử địa phương.
Những buổi học ngoại khóa như thế này cũng sẽ giúp các em học sinh yêu hơn bộ môn lịch sử.